Người dân ở Đắk Lắk đang bước vào chính vụ thu hoạch sầu riêng.
Với giá bán giao động từ 30 đến 60 nghìn đồng một kg, tùy thuộc vào giống sầu riêng.
Người nông dân có thể thu lãi hàng tỷ đồng sau khi trừ chi phí.
Đây là vườn sầu riêng sen canh của bà Đinh Thị Nga tại xã E Dông, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Mùa thu hoạch sầu riêng năm nay gặp chút khó khăn do mưa lớn kéo dài.
Nhưng sản lượng thu hoạch từ những giống sầu riêng vẫn giúp gia đình bà có một mùa sầu riêng có lãi.
Trồng xen canh trong vườn cà phê được 90 cây, năm nay dự trù gần 30 tấn.
Giá cả như hiện nay thì chúng tôi có lãi trên 1 tỷ.
Trong những năm qua, cây sầu riêng đã đem lại nguồn kinh tế cao cho người nông dân của tỉnh Đắk Lắk.
Khi thị trường tiêu thụ ổn định, thương lái thu mua tại vườn và chủ yếu phục vụ xuất khẩu ra thị trường các nước châu Á.
Sầu riêng đang trở thành một loại trái cây khẳng định vị thế kinh tế.
Và được dự đoán sẽ phát triển nhanh chóng trong những năm tới.
Lợi ích của cây sầu riêng thì đem lại rất là cao.
Nên hiện tại sắp tới là phối hợp từ huyện và các địa bàn của buôn xã.
Cũng giúp đỡ và tạo điều kiện tốt cho người dân để họ trồng.
Chủ yếu là tìm kiếm cái đầu ra và kết nối thì sẽ kết nối người dân với doanh nghiệp để tìm kiếm đầu ra.
Và để cho cái thị trường sầu riêng của mình nó phổ biến rộng rãi đến tất cả các nước.
Bây giờ nhất là thị trường nước ngoài.
Năm nay thì với tổng sản lượng của toàn huyện khoảng hơn 20.000 tấn.
Thì như vậy là với cái giá như hiện nay thì chúng tôi cũng ước tính cho.
Về cái ngành nông nghiệp thì khoảng gần 1.000 tỷ đồng.
Tương đương là 1/6 trong tổng thu nhập của ngành nông nghiệp hiện nay.
Toàn tỉnh Đắk Lắk hiện có 4.000 hectare sầu riêng.
Tập trung tại các huyện Crong Park, Crong Năng, Crong Búc, Chư Mờ Ga.
Cư Quynh và thành phố Buôn.
Ma Thuột. Tuy nhiên, tỉnh Đắk Lắk cũng khuyến cáo người dân không nên ồ ạt mở rộng diện tích.
Để tránh nguồn cung vượt nguồn cầu, làm bất ổn thị trường sầu riêng trong những năm tới.